Trước tình trạng rác thải từ hàng chục năm tồn tại không thể xử lý.
Bà Rịa Vũng Tàu đồng ý với phương án đưa rác từ Côn Đảo về đất liền với tổng kinh phí dự tính khoảng 35,5 tỷ đồng.
Hiện nay, toàn bộ lượng rác thải sinh hoạt của huyện Côn Đảo được thu gom về bãi rác khu vực Bãi Nhát với diện tích 3.800 m hai.
Do thời gian sử dụng quá lâu, trên 20 năm nên bãi rác quá tải, diện tích chứa rác hiện chỉ còn khoảng 300 m hai.
Nêu ra phương án xử lý, Ủy ban nhân dân huyện Côn Đảo đề xuất rác sẽ được ép lại thành từng bánh với trọng lượng khoảng 450 kg một bánh.
Sau đó dùng xe ô tô chuyển ra cảng Bến Đầm để đưa lên tàu trở về đất liền, rồi vận chuyển về khu xử lý chất thải tập trung Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ.
Tổng kinh phí cho việc đóng mép, vận chuyển toàn bộ lượng rác tại bãi rác Bãi Nhát về đất liền khoảng 35,5 tỷ đồng, được lấy từ nguồn ngân sách tỉnh.